Xin kính chào quý vị và các bạn, quý vị đang theo dõi chương trình tin tức quốc tế.
Thưa quý vị và các bạn, Bộ trưởng Tài chính Mỹ Janet Yellen mới đây cảnh báo rằng nước này có thể đưa ra nhiều biện pháp trừng phạt mới nhằm vào xuất khẩu dầu của Iran trong những ngày tới vì cuộc tấn công vào Israel.
Phát biểu tại cuộc họp báo bên lề hội nghị mùa xuân của Quỹ tiền tệ quốc tế và Ngân hàng Thế giới tại Washington, Mỹ, bà Yellen cho biết.
Chúng tôi có thể thực hiện các biện pháp trừng phạt bổ sung chống lại Iran trong những ngày tới.
Bà nói thêm rằng Bộ Tài chính và Bộ Ngoại giao Mỹ đã thực hiện một số hành động để ngăn chặn hành vi gây bất ổn của Iran bằng cách giảm khả năng xuất khẩu dầu mỏ của nước này.
Bà Yellen lên án cuộc tấn công của Iran vào Israel cuối tuần trước và việc nước này tài trợ cho các nhóm chiến binh ở Gaza, Liban, Yemen và Iraq.
Để đe dọa sự ổn định ở Trung Đông và có thể gây ra tác động lan tỏa về kinh tế.
Bộ trưởng Yellen nói thêm, Bộ Tài chính Mỹ đã nhắm mục tiêu hơn 500 cá nhân và thực thể Iran có liên quan đến khủng bố và tài trợ khủng bố.
Bộ Tài chính Mỹ đang nỗ lực tranh thủ sự trợ giúp của Trung Quốc, các đối tác G7 và các nước xuất khẩu dầu lớn khác trên toàn cầu.
Nhằm làm giảm khả năng tiếp tục xuất khẩu dầu của Iran, cũng như gây khó dễ cho Tehran trong việc có được các thiết bị vi điện tử cần thiết cho máy bay không người lái.
Bộ này cũng khẳng định việc giá dầu tăng vọt chủ yếu là do sự bất ổn về địa chính trị, chứ không phải do các lệnh trừng phạt của Mỹ.
Iran hôm 13 tháng 4 đã dùng máy bay không người lái và tên lửa tấn công Israel để trả đũa cuộc không kích của Israel vào khu đại sứ quán của họ ở Damas, Syria vào ngày 11 tháng 4.
Quân đội Israel cho biết họ đã bắn hạ gần như toàn bộ máy bay không người lái và tên lửa từ Iran và rằng cuộc tấn công không gây thiệt hại về người.
Tuy nhiên, vụ việc đã làm gia tăng lo ngại về một cuộc chiến tranh công khai giữa hai nước đối thủ lâu năm trong khu vực. Hiện chính phủ Israel đang thúc giục Thủ tướng Benjamin Netanyahu ra lệnh tấn công vào các cơ sở trọng yếu của Iran càng sớm càng tốt để đáp trả cuộc tấn công vào hôm 13 tháng 4 của Iran. Ông Michael Shemesh, phóng viên chính trị tại tập đoàn phát thanh truyền hình Israel, chia sẻ trên Telegram rằng các bộ trưởng trong chính phủ đang thúc giục ông Netanyahu tấn công vào các cơ sở trọng yếu ở Iran để đáp.
Thang lớn giữa hai quốc gia đối địch địa chính trị. Cuộc tấn công chỉ gây ra thương vong cho một dân thường và gây thiệt hại nhỏ tại một căn cứ không quân của Israel, nhưng được cho là đã tiêu tốn của Tel Aviv hơn 550 triệu đô la Mỹ chi phí đạn dược phòng thủ. Tuy nhiên, chuyên gia Raghida Dergham, người sáng lập và là chủ tịch điều hành của Viện Beirut nhận định rằng hành động của Tehran khó có thể dẫn đến xung đột toàn diện với Israel.
Theo đó, cuộc tấn công dù có quy mô lớn, dường như được thiết kế để tránh leo thang hơn nữa.
Trong khi vẫn thỏa mãn mong muốn của Iran là trả đũa việc Israel giết chết một chỉ huy cấp cao của lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo.
trong vụ không kích khu phức hợp đại sứ quán ở Damas hôm 1 tháng 4.
Việc giảm leo thang được chuẩn bị từ trước còn dễ dàng thấy được qua tuyên bố của phái đoàn Iran tại Liên Hợp Quốc rằng.
Cuộc trả đũa được coi là đã kết thúc nếu Israel không đáp trả.
Jordani, Iraq và thậm chí là cả Israel ngày 15 tháng 4 đều đã mở lại không phận của mình, trong khi Iran đã mở lại các sân bay của họ.
Cùng với đó, dường như Iran hiểu rằng Mỹ sẽ không đứng ngoài trong trường hợp xảy ra chiến tranh trực tiếp với Israel.
Do vậy, bất chấp năng lực quân sự ngày càng tăng, Tehran khó có thể thắng trong cuộc chiến chống lại sức mạnh tổng hợp giữa Washington và Tel Aviv.
Một lý do khác để nước Cộng hòa Hồi giáo không tìm cách leo thang hơn nữa với nhà nước Do Thái.
Là họ không muốn mạo hiểm trong mối quan hệ đang diễn ra với chính quyền Mỹ.
Dưới thời Tổng thống Joe Biden. Các cuộc đàm phán phía hậu trường vẫn đang được tiến hành với mục đích khôi phục kế hoạch hành động toàn diện chung.
Viết tắt là JCPOA, được biết đến phổ biến hơn với tên gọi là thỏa thuận hạt nhân Iran và dỡ bỏ các lệnh trừng phạt kinh tế đối với Iran.
Ngoài ra, Tehran còn thận trọng để tránh thực hiện bất kỳ hành động nào có thể chuyển quan điểm hiện tại của chính quyền Tổng thống Joe Biden.
Đối với Israel từ giận dữ sang đồng cảm.
Cuối cùng, các cuộc đàm phán giữa Israel Hamas vẫn chưa hoàn toàn chấm dứt và vẫn có thể thành công.
Đồng quan điểm, theo nhận định của Viện Nghiên cứu An ninh Quốc gia Israel INSS, Iran rõ ràng luôn cảnh giác với sự hiện diện của Mỹ ở Trung Đông.
Và khả năng xảy ra đối đầu với Washington.
Do đó, hành động của Iran trước và trong cuộc tấn công cho thấy nước Cộng hòa Hồi giáo có thể hài lòng với phản ứng của họ.
Và có thể tránh leo thang thêm, trừ khi cần thiết.
Thực tế cho thấy Iran đã cố gắng giảm thiểu khả năng xảy ra cuộc tấn công dẫn đến xung đột khu vực.
Khi mà Tehran nhắm mục tiêu vào các căn cứ quân sự ở xa.
Cùng với sự thông báo rõ ràng.
Cho cuộc tấn công này. INSS lưu ý, quả bóng hiện đang ở trên sân của Israel.
Và phản ứng đối với cuộc tấn công từ Iran sẽ quyết định liệu Tel Aviv sẽ tiến tới một sự leo thang nghiêm trọng.
Hay sẽ kết thúc chu kỳ hiện tại.
Israel có thể hài lòng với tỷ lệ đánh chặn UAV và tên lửa chưa từng có.
Sự hợp tác đặc biệt với Mỹ và Anh, trên hết là bị thiệt hại thực tế tối thiểu.
Nhà nước Do Thái có thể chỉ đáp trả một cách hạn chế, đặc biệt là khi Mỹ không ủng hộ một cuộc đáp trả của họ.
Tuy nhiên, đây là một sự kiện chưa từng có.
Và có thể dẫn đến một phản ứng gay gắt nhằm ngăn chặn những sự kiện như vậy trong tương lai.
Vạch ra ranh giới đỏ cho Iran để nước này không lặp lại động thái tương tự.
Mặc dù vậy, bất kỳ cuộc tấn công nào vào Iran đều làm gia tăng đáng kể khả năng xảy ra xung đột khu vực.
Vượt ra ngoài toan tính của Israel và Iran.
Vì vậy, Israel có thể sẽ phối hợp mọi phản ứng với Mỹ.
Với các cường quốc trên thế giới, cả Nga và Trung Quốc đều gửi tín hiệu rằng.
Có rất ít lý do biện minh cho một cuộc xung đột trực tiếp.
Cả Moscow và Bắc Kinh đều không muốn một cuộc chiến tranh toàn cầu nổ ra.
Khi mỗi bên đều có ưu tiên lợi ích kinh tế và chiến lược của mình ở Trung Đông.
Trong khi đó, chính quyền Mỹ cũng đang nỗ lực tối đa để kiềm chế xung đột lan rộng.
Mỹ muốn Iran hiểu rằng họ không được thông báo trước về cuộc tấn công ở Damas hôm 1 tháng 4 của Israel.
Và rằng Washington vẫn cam kết thực hiện các cuộc đàm phán bí mật với Tehran.
Sự bất đồng cơ bản giữa Iran và Israel không xoay quanh tương lai của Palestine.
Thay vào đó, tranh cãi giữa hai bên tập trung vào việc sở hữu.
Vũ khí hạt nhân. Israel được cho là một trong 9 quốc gia hạt nhân trên thế giới.
Dù chưa bao giờ thừa nhận. Nhà nước Do Thái luôn từ chối xác nhận việc sở hữu kho vũ khí hạt nhân.
Và theo đuổi chính sách mơ hồ về vấn đề này.
Các nhà lãnh đạo Israel nhìn chung giữ im lặng về năng lực nguyên tử.
Mặc dù Bộ trưởng nội các theo đường lối cực hữu Amichai Eliyahu đã ngầm thừa nhận điều này.
Vào tháng 11 năm ngoái khi nói rằng tiến hành một cuộc tấn công hạt nhân vào dải Gaza là một lựa chọn.
Bên cạnh đó, những đánh giá bị rò rỉ của các đồng minh Israel cũng đưa ra một số gợi ý.
Về khả năng hạt nhân của nước này. Chương trình của chúng tôi xin được kết thúc tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian.